Súng hơi bắn đạn trì. Sau một cuộc nhậu bực tức vì mất chỗ ngủ, Nam liền lấy khẩu súng bắn một phát vào đầu ông Nguyễn Thành Sơn.
Gây án xong, Nam mang khẩu súng đón xe khách về lại nhà ở tỉnh Bình Phước.
Nam sau khi được người nhà động viên đã mang khẩu súng cùng hàng chục viên đạn trì đến cơ quan công an để đầu thú.
Bất ngờ đột kích một phòng trọ ở phường Long Bình, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 3 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Sang, Phạm Bá Long và Đậu Đức Hậu thu giữ bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai Long và Hậu đã góp tiền mua ma túy để cả nhóm cùng sử dụng.
Riêng Sang cung cấp dụng cụ và địa điểm để cả nhóm cùng sử dụng ma túy.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành giữ người trong trường hợp.
Khẩn cấp đối với Trần Văn Chi, chú huyện Quế Võ về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng cùng ngày, Chi thuê một người xe ôm chở từ huyện Quế Võ sang huyện Gia Bình.
Đến nơi vắng vẻ, đối tượng yêu cầu nạn nhân dừng xe rồi bất ngờ dùng dao khống chế đâm nạn nhân gây thương tích.
Sau đó chiếm đoạt chiếc xe máy rồi tẩu thoát.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Gia Bình đã bắt giữ khi Chi đang lẩn trốn ở nhà riêng.
Đối tượng khai nhận do không có phương tiện đi lại nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản. Phần cuối.
Thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124/54/143 Tôn Đức Thắng.
Phường An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Thị Kim Quỳnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15 trên 43 trên 30.
Trần Nguyên Hãn, phường Cát Giải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, có nốt ruồi cách 2,5 cm trên sau mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.